Đây là mặt đường bê tông đã được ngành điện lực tỉnh Hà Nam hoàn trả mặt bằng cho nhân dân.
tại thôn Hoàn Dương theo thời hạn cam kết với phóng viên truyền hình Nhân dân. Trước khi triển khai dự án thì công ty điện lực Hà Nam đã có văn bản gửi đến Ủy ban nhân dân các xã mà có các cái công trình điện được hưởng cái dự án chống quá tải năm 2019 này. Nhưng mà lý do là trong thời gian thực hiện dự án thì xã cũng chưa triển khai được đến tận nhân dân biết để nhân dân cùng ủng hộ. Cho nên là trong quá trình thi công thì có một số ý kiến thắc mắc của nhân dân. Thì sau khi mà tiếp nhận ý kiến.